Tỏi được sử dụng như một gia vị phổ biến. Hương vị và hương thơm độc đáo của tỏi giúp cải thiện và tăng hương vị cho các món ăn.
Tỏi có thể giúp chống viêm, giảm mức cholesterol và bảo vệ chống lại một số bệnh mãn tính.
Để cải thiện ham muốn tình dục, theo một số nghiên cứu, cần sử dụng tỏi hàng ngày trong khoảng một tháng.
Tỏi có tác dụng gì?
Tăng cường khả năng miễn dịch.
Tỏi được cho là có tác dụng điều hòa miễn dịch vì allicin trong tỏi có thể giúp duy trì cân bằng nội môi của hệ thống miễn dịch.
Những người thường xuyên ăn tỏi, trái.
Cây và rau có nguy cơ ung thư ruột kết thấp hơn 35%.
Nên ăn tỏi sống và nấu chín sẽ giúp tăng khả năng miễn dịch chứ không phải là sử dụng thực phẩm bổ sung.
Thường xuyên ăn tỏi sẽ giúp bạn bảo vệ sức khỏe, phòng ngừa rất tốt cảm cúm và những loại bệnh do virus vi khuẩn gây ra.
Tác dụng này có được là do trong tỏi có chứa hợp chất sulfur.
Đây là hợp chất rất tốt trong việc kháng khuẩn và tiêu viêm.
Ăn tỏi sống mỗi ngày không chỉ phòng ngừa nguy cơ bị cảm cúm mà còn có thể giúp người bệnh rút ngắn thời gian bị cúm và đồng thời hồi phục sức khỏe.
Hỗ trợ điều trị ung thư.
Theo nhiều nghiên cứu, tỏi có công dụng đáng kể trong việc giảm thiểu nguy cơ mắc ung thư, nhất là ung thư đường ruột.
Ăn tỏi thường xuyên sẽ giúp ức chế quá trình nitrat biến thành nisin trong dịch vị.
Ngăn cản sự hình thành nitrosamin, giúp phòng ngừa ung thư dạ dày.
Thành phần germanium và selen trong tỏi giúp cơ thể chống đột biến tế bào.
Ngăn ngừa sự hình thành của các gốc tự do, hỗ trợ phòng ngừa ung thư rất hiệu quả.
Về khả năng hỗ trợ điều trị ung thư, các hoạt chất trong tỏi như S-allicin.
Diallyl disulfide và azoni có thể làm chậm tốc độ tăng trưởng của khối u, giảm kích thước của khối u tới.
50%. Ăn tỏi rất tốt cho xương khớp.
Tỏi chứa vitamin C, vitamin B6, mangan, kẽm, các chất chống oxy hóa và enzym.
Là những chất có công dụng tốt trong việc ngăn ngừa hình thành.
Các mô liên kết và chuyển hóa xương.
Những người thường xuyên ăn tỏi sẽ có khả năng hấp thụ canxi tốt hơn và từ đó xương cũng chắc khỏe hơn.
Phụ nữ ăn nhiều tỏi sẽ giúp tăng cường nội tiết tố estrogen và làm chậm quá trình loãng xương.
Những người mắc bệnh về xương khớp, ăn tỏi đều sẽ thấy những triệu chứng đau nhức xương giảm rõ rệt.
Ăn tỏi giúp cải thiện sức khỏe tim mạch.
Ăn tỏi thường xuyên có tác dụng hạ mức cholesterol xấu và tăng lượng cholesterol tốt.
Giúp cơ thể loại bỏ các mảng xơ vữa trên thành mạch máu.
Lâu dài, quá trình lão hóa của động mạch chủ có thể được làm chậm lại.
Tỏi có tác dụng giảm mỡ máu, ức chế tích tụ tiểu cầu, ngăn ngừa hình thành huyết khối.
Vì vậy rất hiệu quả trong phòng ngừa bệnh tim mạch.
Loại gia vị này cũng rất tốt với những người bị tăng huyết áp.
Các nhà nghiên cứu tin rằng các tế bào hồng cầu biến lưu huỳnh trong tỏi.
Thành khí hydro sulfur, làm giãn nở các mạch máu, giúp điều hòa huyết áp dễ dàng hơn.
Tỏi giúp làm đẹp da.
Hợp chất hữu cơ allicin có trong tỏi.
Giúp tiêu diệt vi khuẩn rất tốt và đồng thời cản trở hoạt động của gốc tự do.
Ngăn ngừa mụn trứng cá và phòng ngừa các bệnh ngoài da hiệu quả.
Một nghiên cứu cho thấy, việc bôi tỏi sống lên phần da có mụn có thể làm chúng biến mất.
Tuy nhiên, bôi tỏi lên da có thể gây cảm giác bỏng rát.
Vì vậy, hãy tham khảo ý kiến bác sĩ da liễu trước.

Tỏi giúp tăng ham muốn tình dục.
Tỏi bao gồm các đặc tính thiết yếu đã được chứng minh là giúp tăng cường ham muốn tình dục ở cả nam giới và phụ nữ.
Vì vậy, nếu tiêu thụ hàng ngày sẽ gặt hái những lợi ích đáng kinh ngạc và cải thiện đời sống tình dục của các cặp vợ chồng.
Theo lương y dược sĩ Bằng Cẩm, thì tỏi chứa các chất dinh dưỡng, còn có tinh dầu man.
Trong tỏi còn chứa germani và selen hoạt tính sinh lý thấy rõ với hàm lượng rất cao.
Trong đó hàm lượng germani của tỏi cao hơn rất nhiều so với hàm lượng germani chứa trong nhân sâm và trà xanh.
Đối với nam giới thì tỏi được biết đến với công dụng tăng cường sức mạnh ở nam giới.
Nó chứa nhiều vitamin và các chất dinh dưỡng khác rất quan trọng cho một hệ thống tim mạch khỏe mạnh.
Chất allicin cũng đảm bảo rằng số lượng tinh trùng trong cơ thể nam giới vẫn khỏe mạnh.
Một số nghiên cứu cho thấy rằng tỏi có thể giúp tăng lưu lượng máu.
Có thể có lợi cho việc điều trị các vấn đề như rối loạn cương dương ở nam giới.
Tỏi cũng có thể giúp làm tăng mức oxit nitric.
Một hợp chất giúp mạch máu giãn ra để thúc đẩy lưu lượng máu tốt hơn.
Điều này có thể giúp cải thiện chức năng cương dương.
Ngoài việc tăng lưu lượng máu, một số nghiên cứu đã phát hiện ra rằng.
Tỏi có thể giúp thúc đẩy khả năng sinh sản của nam giới.
Nam giới ăn khoảng 2 nhánh tỏi trong ngày và ăn liên tục trong khoảng 2 tháng.
Sẽ giúp tăng lượng tinh dịch và tăng số lượng tinh trùng.

Tỏi giàu estrogen nên đóng vai trò như một tác nhân tích cực.
Giúp tăng ham muốn tình dục ở phụ nữ.
Phụ nữ ăn nhiều tỏi sẽ giúp tăng cường nội tiết tố estrogen và làm chậm quá trình loãng xương.
Allicin được cho là hoạt chất mạnh nhất và quan trọng nhất của tỏi.
Nhưng trong củ tỏi sống thì allicin chưa tồn tại.
Chỉ khi nghiền nát hoặc đập dập củ tỏi, kích thích enzyme allinase hoạt động.
Thì allicin có trong tỏi sấm mới biến thành allicin và có hoạt tính kháng sinh rất tốt.
Để đạt được kết quả tốt, tỏi nên được tiêu thụ sống nhưng cũng có thể được kết hợp.
Trong các món ăn như súp tỏi nướng, tôm tỏi hoặc bánh mì tỏi.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đức Quang, thì trong Đông y, tỏi vị cay tính ôn, vào tỳ vị và phế.
Tác dụng điều vị, khai trợ tiêu hóa, giải uất tiêu tích, ôn trung hành trệ.
Chỉ khái trừ đàm, sát trùng giải độc, trị đau quặn bụng do lạnh, ăn uống không tiêu.
Kiết lỵ tiêu chảy, ho gà, tắc ruột cơ năng, tăng huyết áp, mỡ máu cao và côn trùng cắn đốt.
Bên cạnh những công dụng của tỏi đã được nhắc đến ở phía trên.
Tỏi còn có nhiều tác dụng khác đối với sức khỏe mà chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ.
Ăn tỏi rất tốt cho thai phụ.
Tỏi có thể giúp tăng trọng trong trường hợp thai nhi có rủi ro thiếu cân.
Ngoài ra, thai phụ ăn tỏi cũng giúp giảm nguy cơ tiền sản giật trong thai kỳ.
Ăn tỏi giúp lọc độc tố trong máu.
Đây là một tác dụng rất tốt của tỏi.
Cụ thể, tỏi có chứa chất allicin, có khả năng loại bỏ các chất độc hại ra khỏi cơ thể.
Và bên cạnh đó tăng cường các tế bào bạch cầu khỏe mạnh.
Allicin cũng có tác dụng loại bỏ nicotine, giúp thanh lọc máu và làm sạch hệ hô hấp một cách rất hiệu quả.
Ăn tỏi có thể ngăn ngừa bệnh Alzheimer.
Tỏi giúp chống lại quá trình lão hóa, giảm cholesterol.
Vì thế rất hiệu quả trong việc phòng ngừa những bệnh về thần kinh liên quan đến tuổi tác.
Đặc biệt là bệnh suy giảm trí nhớ Alzheimer.
Tuy nhiên, để phát huy tác dụng của tỏi một cách hiệu quả, bạn hãy bổ sung hợp lý.
Có thể tham khảo thêm ý kiến của các bác sĩ, đặc biệt khi có dấu hiệu bị bệnh.
Phải đi khám, tuyệt đối không coi tỏi là thần dược và tự chữa bệnh tại nhà.
Tác dụng phụ của tỏi có hại cho.
tỏi vốn giúp tỏi trở thành một loại tổn thương
Gan bài độc, bảo vệ sức khỏe lá gan, nhưng khi dùng với hàm lượng quá nhiều thì lại phản tác dụng.
Mặc dù giàu chất chống oxy hóa, nhưng tỏi có thể gây độc cho gan nếu sử dụng quá mức.
Chính vì thế, bạn chỉ nên dùng 1 cho đến 2 tép tỏi trong một ngày.
Tỏi gây mùi khó chịu.
Tỏi gây ra mùi rất khó chịu từ hơi thở.
Mùi từ tỏi lưu lại rất lâu trong miệng dù bạn có đánh răng hay nhai kẹo cao su.
Ợ nóng và buồn nôn.
Sử dụng tỏi tươi hoặc các chất chiết xuất từ tỏi.
Trong khi bụng đói có thể gây ợ nóng hoặc nôn mửa.
Máu khó đông hơn.
Các bác sĩ khuyên cáo bệnh nhân không được dùng tỏi trong khi sử dụng thuốc làm loãng máu như warfarin, clopidogrel và aspirin.
Tỏi có thể khiến vấn đề chảy máu thêm trầm trọng nếu không sử dụng đúng cách.